Cuộc sống vẫn tiếp diễn ở đây, nhưng vẫn đầy nhọc nhằn, đáng cay và hờn tủi.
Bởi ngôi nhà này có tới hai tử tù. Xưa nay quy luật của đời này là trẻ cậy cha, già cậy con. Nhưng ông Đào Ngọc Kình không được hưởng cái may mắn đó. Giờ đây lá vàng còn ở trên cây, nhưng lá xanh đã rụng xuống rồi.